Lường trước khả năng bão số 8 có thể gây ra mưa lớn, các hầm chui dân sinh số 3, số 4, km số 7, đường gom đại lộ Thăng Long có thể bị úng ngập nghiêm trọng như trong đợt bão số 7 vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho biết đã phân công các cán bộ ứng trực tại km số 5 để phân luồng, hướng dẫn cho các phương tiện di chuyển tránh được các điểm úng ngập.
Nếu trên cầu có phương tiện xảy ra sự cố, chúng tôi sẽ yêu cầu chủ phương tiện di chuyển phương tiện ngay hoặc gọi cứu hộ để hỗ trợ.
Trường hợp xảy ra ùn tắc nghiêm trọng, chúng tôi sẽ thông báo ngay cho VOV Giao thông để thông báo cho các phương tiện thay vì đi qua cầu Chương Dương thì có thể lựa chọn lộ trình khác là qua cầu Vĩnh Tuy hoặc các cầu Thanh Trì để vào trung tâm thành phố.

trường hợp xảy ra uốn tắc nghiêm trọng chúng tôi sẽ thông báo ngay cho vov giao thông để thông báo cho các phương tiện thay vì đi qua cầu trương dương thì có thể lựa chọn lộ trình thành phố
trường hợp xảy ra uốn tắc nghiêm trọng chúng tôi sẽ thông báo ngay cho vov giao thông để thông báo cho các phương tiện thay